Còn trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế trong 2 ngày qua 16 và 17 tháng 10, do mưa lớn kéo dài nên các hồ thủy điện xả lũ làm cho một số tuyến đường bị ngập nước.
Trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã nỗ lực hết mình điều tiết giao thông giúp người dân đi lại an toàn, thuận tiện.
Lượng mưa lớn khiến nước sông tăng nhanh kéo theo một số điểm ngập cục bộ khu dân cư như thị trấn Khe Tre, huyện Phú Lộc, huyện Phú Vang.
Tuyến giao thông ngập ở quốc lộ 1A đoạn km 866 800, km 867 100 qua Lộc Trì với mực nước khoảng 40 đến 50 cm.
Một số tuyến tỉnh lộ thuộc Phú Lộc, Phú Vang, Nam Đông ngập khoảng 30 đến 50 cm. Tuy nhiên đến hiện tại vẫn chưa có điểm sạt lở nghiêm trọng.
Trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã kịp thời có mặt, đội mưa lội nước để điều tiết giao thông, giúp người dân và các phương tiện lưu thông trật tự ổn định.
Tránh xảy ra tình trạng.
Chạm chết máy gây ùn tắc giao thông. Chúng tôi cử cán bộ chiến sĩ trong đội phối hợp với trạm cảnh sát giao thông công an tỉnh để hướng dẫn điều hòa cho các phương tiện lưu thông qua lại tại vị trí này an toàn. Đối với xe trên 7 chỗ thì chúng tôi cho lưu thông bình thường. Đối với xe 4 chỗ và xe mô tô, xe gắn máy, người đi bộ thì chúng tôi tạm thời dừng các phương tiện để cho chờ nước rút, thì sau đó chúng tôi sẽ cho lưu thông bình thường để bảo vệ tính mạng và tài sản của người dân.
Dự báo thời tiết trong những ngày tới, tình trạng mưa lớn vẫn còn xuất hiện trên địa bàn.
Vì vậy, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế luôn chủ động sẵn sàng các phương tiện lực lượng để đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông cho người dân.